các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an bắt quả tang ba đối tượng gồm Giàng Xeo Tú, Dương Văn Phương và Giàng A Ký đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 10 bánh heroin, hai xe máy, bốn điện thoại di động cùng một số đồ vật, tài liệu có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã bàn bạc thống nhất đóng góp tiền liên hệ với một đối tượng người dân tộc Mông đang sinh sống tại Lào chưa rõ lai lịch.
Để mua ma túy từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y thuộc huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum về địa bàn tỉnh Đắk Nông tiêu thụ.
Là công nhân của công ty, lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty, đối tượng Bá Võ Minh Ngọc, 36 tuổi, ngụ tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã lấy trộm 4 tấn hạt nhựa trị giá hơn 330 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Bá Võ Minh Ngọc về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Pacific View.
Khu công nghiệp Nhân Trạch 2, huyện Nhân Trạch.
Ngọc đã hai lần lấy trộm 160 bao hạt nhựa với tổng trọng lượng là 4 tấn, trị giá hơn 330 triệu đồng.
Cho lên xe ô tô tải đã thuê trước đó để trở đến tỉnh Bình Dương bán cho một tiệm thu mua phế liệu với giá 102 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai xác định Ngọc là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Năm tù.
Là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tuyên phạt bị cáo Phạm Duy Anh về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2021, Phạm Duy Anh mua xe ô tô để chạy dịch vụ và dùng số điện thoại đăng ảnh xe trên mạng xã hội để tìm kiếm khách hàng.
Vào cuối tháng 4 năm 2021, thông qua mạng xã hội, Duy Anh đã quen với đối tượng tên là Phúc.
Phúc nói với cho Duy Anh biết việc đang tổ chức cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Để qua Campuchia làm việc.
Vào ngày 6 tháng 5 năm 2021, Duy Anh đã nhận chở ba người Trung Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, khi đến khu vực đèo Nại, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện.
Theo kết luận điều tra, từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 6 tháng 5 năm 2021, Duy Anh đã chở 11 người vào sâu trong nội địa Việt Nam.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày

Cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tiến hành xử lý vi phạm giao thông bằng hình thức trực tuyến qua mạng.
Và việc này được kỳ vọng sẽ giúp cho người dân không phải đi làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay.
Và thay vào đó sẽ ngồi ở nhà để nộp phạt.
Về trình tự nộp phạt trực tuyến khi bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Từ ngày 1 tháng 3, người dân chỉ cần truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ được hiển thị trên màn hình như sau.
Hoặc đường link được gửi vào điện thoại người vi phạm.
Để tiến hành các bước được hướng dẫn.
Có 9 bước để người dân thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Và trong 9 bước này, người vi phạm phải xử lý thao tác ít nhất 3 bước.
Các bước còn lại, hệ thống và các cơ quan có liên quan sẽ xử lý.
Giấy tờ vi phạm bị cảnh sát giao thông giữ trước đó cũng sẽ được bưu điện chuyển về tận nơi ở. Trong phần cuối của.

Quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mương.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Thuận.
Thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Cao Văn Nu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Hòa Trung, xã Tân Hội.
Thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Đồng Tháp và Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.